Thưa quý vị, họp với Tiểu ban Kinh tế Xã hội vào chiều nay, Thủ tướng yêu cầu tổ biên tập tiếp tục chủ động tổ chức các buổi hội thảo, khảo sát, lấy ý kiến đa dạng, đặc biệt là từ các chuyên gia, nhà khoa học trong và ngoài nước.
Phát biểu tại cuộc họp, Thủ tướng nhấn mạnh tinh thần chung là phải đánh giá tình hình đúng, khách quan, không tô hồng cũng không được bôi đen, phân tích nhận định sát đúng thực trạng đất nước trong bối cảnh quốc tế diễn biến phức tạp khó lường như hiện nay.
Đặc biệt là đề ra những định hướng, các giải pháp chủ yếu, tạo đột phá phát triển trong 5 năm, 10 năm tới, đặc biệt là dịp 100 năm thành lập Đảng và tầm nhìn đến năm 2045, kỷ niệm 100 năm thành lập nước.
Thủ tướng yêu cầu đánh giá tình hình cho đúng, cho sát, đồng thời có khát vọng phát triển, đặc biệt là tinh thần đột phá phát triển.
Thủ tướng cũng yêu cầu tổ biên tập tiếp thu ý kiến đóng góp về mục tiêu tổng quát và mục tiêu cụ thể trong các dự thảo báo cáo.
Đảm bảo căn cứ khoa học thực tiễn, có phương pháp tính phù hợp, vừa có tính khả thi, vừa có tính phấn đấu cao.
Về mục tiêu tăng trưởng 21-30 thì công chí xem lại cái này, nhưng mà tôi nghĩ rằng đồng ý cái mục tiêu tăng trưởng kinh tế 7-8% khoảng như vậy, nhưng lộ trình bước đi thì có thể nêu ra bước đầu, giai đoạn đầu thì nó chậm hơn 7%, giai đoạn sau thì cao hơn. Và đây cũng là yêu cầu để chúng ta tính toán lại cái bình quân gia quyền làm thế nào đó để mà đặt cái mục tiêu mức thu nhập hay là nước công nghiệp gì đó không chỉ tính gì đó.
Và điều đó cũng có thể nói là thoát khỏi trung bình, thu hẹp khoảng cách bắt nhịp với các nước trong khu vực và thế giới.
Chứ nếu ông tính thấp quá thì không được cái đó.
Còn anh điều hành á, một số bộ trưởng nghe thủ tướng đây á, các phó thủ tướng này muốn lên thấp một tí phấn đấu cao rồi, vẫn là hay.
Nhưng mà đừng để cao quá, nhưng mà trách nhiệm của chúng ta trước Đảng.
Trước đất dân tộc thì chúng tôi đặt mục tiêu phấn đấu cao để khát vọng.
Thủ tướng đề nghị từ nay đến Hội nghị Trung ương 11, tiểu ban sẽ tiếp tục làm việc với các bộ ngành, tổ biên tập chủ động tổ chức các cuộc hội thảo về một số chủ đề quan trọng.
Với các cơ quan nghiên cứu, các nhà khoa học, các chuyên gia, các nhà quản lý để tiếp tục rà soát, hoàn thiện nội dung dự thảo báo cáo.